để khôi phục lại cái thời gian hai năm một năm để cho người dân không có cơ sở khiếu nải khơi kiềm

Tương đối đầy đủ, hạ tầng kỹ thuật đang được triển khai dở dang. Tuy nhiên, trước đó, chủ đầu tư đã hai lần bị xử phạt vì xây dựng hạ tầng khi chưa được cấp phép. Cụ thể là quyết định xử phạt số 94 ngày 29 tháng 6 năm 2020 của Thanh tra Sở Xây dựng và mới đây là quyết định số 866 ngày 12 tháng 4 năm 2022 của Ủy ban Nhân dân tỉnh. Ngoài ra, Sở Xây dựng tỉnh Bình Dương thông tin, công ty Sài Gòn Center chưa đủ điều kiện.
Ký hợp đồng huy động thông qua hình thức góp vốn, hợp tác đầu tư, hợp tác kinh doanh.
Tại dự án khu nhà ở Sài Gòn Center.
Do đó, người dân cần tìm hiểu kỹ pháp lý dự án, năng lực của chủ đầu tư.
Trước khi đặt bút ký các hợp đồng mua bán tài sản bất động sản hình thành trong tương lai.
Để tránh rủi ro, phiền toái và thiệt hại.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Tấn Nga xin chào và hẹn gặp lại.